Lừa đảo. Quý 1 năm 2024, Bộ Công an đã phát hiện hơn 20 triệu cảnh báo các hoạt động tấn công mạng, tăng 33% so với cùng kỳ năm trước. Riêng trong tháng 3, Bộ Công an cũng đã phát hiện hơn 7 triệu cảnh báo, tăng 6% so với tháng 2 năm 2024. Thời gian vừa qua, hệ thống mạng của nhiều cơ quan tổ chức doanh nghiệp bị tội phạm tấn công đánh cắp dữ liệu, thay đổi giao diện, cướp quyền quản trị, thậm chí là Bộ Công an đã phát hiện nhiều dữ liệu có nội dung bí mật bị đánh cắp. Các cơ quan tổ chức doanh nghiệp, các đơn vị bị tội phạm mạng tấn công rất dồn dập, không chỉ ở Việt Nam mà nhiều nước trên thế giới cũng bị tấn công mạng. Về tội phạm mạng, tội phạm lợi dụng không gian mạng để tổ chức đánh bạc và đánh bạc cũng gia tăng. Trong tháng 3, Cục Cảnh sát Hình sự đã khởi tố 42 vụ với 252 đối tượng đánh bạc lên đến hàng trăm tỷ đồng. Lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng cũng xảy ra tương đối lớn, 605 vụ, bắt giữ 377 đối tượng, số tiền các nạn nhân bị chiếm đoạt là hơn 100 tỷ đồng.
Từ các vụ việc trên, Bộ Công an đề nghị các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp tăng cường công tác đảm bảo an ninh, bảo vệ hệ thống mạng.
Đồng thời mong muốn bà con tham gia tố giác tội phạm, không tin, không nghe, không làm theo các hướng dẫn qua điện thoại, qua các dịch vụ để cảnh giác tránh bị lừa đảo.
Tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô cũng thông tin thêm, cơ quan điều tra đang tiến hành tố tụng vụ án Xuyên Việt Oi, Cục An ninh điều tra A09.
Đã khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam đối với ba bị can là ông Trần Duy Đông, Phó Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại, Bộ Công Thương về tội nhận hối lộ.
Ông Đinh Tiến Dũng, kế toán trưởng công ty Xuyên Việt Oi, ông Nguyễn Tấn Long, trưởng phòng kinh doanh công ty Xuyên Việt Oi.
Ba bị can này với hai tội danh là nhận hối lộ và đưa hối lộ. Đây là kết quả điều tra vụ Xuyên Việt Oil mà các phóng viên đã đề cập trước.
Thưa quý vị, thời gian qua, hơn 9.200 tỷ đồng đã được Sacombank tập trung cho vay một nhóm khách hàng gồm Him Lam Thủ đô, Đầu tư Hồng Bàng, Đầu tư xây dựng Bảo Lộc, Thương mại xây dựng Công Phúc.
Theo đó, những khách hàng này đều có mối liên quan đến ông Dương Công Minh, được bầu làm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sacombank từ năm 2000.
Thông báo kết luận thanh tra của Thanh tra Chính phủ.
Ngày 15 tháng 6 năm 2023 về trách nhiệm của Ngân hàng Nhà nước và các tổ chức tín dụng về việc thực hiện đề án cơ cấu lại các tổ chức tín dụng và đề án xử lý nợ xấu giai đoạn 2013-2017 cho thấy.
Có việc tập trung tín dụng cho một khách hàng, một dự án thông qua cho vay các khách hàng độc lập để tránh vi phạm quy định của luật các tổ chức tín dụng.
Cụ thể tại Sacombank, Thanh tra Chính phủ kiểm tra hồ sơ cấp tín dụng 16 khách hàng của ngân hàng này.
Với tổng dư nợ đến tháng 8 năm 2018 là 15.218 tỷ đồng.
Trong đó, Sacombank đã cho vay với 9 khách hàng gồm có Công ty Cổ phần Him Lam Thủ đô, Công ty Cổ phần Đầu tư Hồng Bàng, Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng Bảo Lộc, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Du lịch Nam Thắng, Công ty Cổ phần Thương mại Xây dựng Công Phúc, Công ty Cổ phần Hạ tầng Bảo Tín, Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng Việt Phú Mỹ, Công ty Cổ phần Quản lý Đầu tư Xây dựng Việt Hà, Công ty Cổ phần Xây dựng Thương mại Dịch vụ Du lịch Hiệp.
Với dư nợ tính đến cuối tháng 8 năm 2018 là 9.262 tỷ đồng, chiếm 48,52% vốn tự có của Sacombank.
Theo cơ quan thanh tra, mục đích vay của 9 khách hàng nêu trên để nhận chuyển nhượng và đầu tư cùng một dự án.
Các khách hàng này không có mối liên hệ liên quan theo quy định của luật các tổ chức tín dụng, không trực tiếp thực hiện dự án mà vay để chuyển bên thứ ba thông qua hình thức ký hợp đồng nguyên tắc chuyển nhượng các phân khu thuộc dự án.
Trong khi đó, việc thẩm định năng lực tài chính để thực hiện dự án chỉ dừng lại ở 9 khách hàng vay vốn, không thẩm định với đơn vị thực hiện dự án, tiềm ẩn rủi ro.
Đến thời điểm thanh tra, dự án đang gặp nhiều khó khăn về pháp lý đất đai.
Một số khách hàng cung cấp số liệu báo cáo tài chính sai lệch giữa số liệu gửi Sacombank và cơ quan thuế.
Các doanh nghiệp gồm Công ty Cổ phần Thương mại Xây dựng Công Phúc, Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng Việt Phú Mỹ, Công ty Cổ phần Đầu tư và Thương mại Du lịch Nam Thắng.
Sacombank cũng chưa kiểm soát chặt chẽ việc một số khách hàng cùng vay vốn tại ngân hàng này và ngân hàng khác để giải ngân cho hợp đồng chuyển nhượng.
Việc kiểm tra sau cho vay chưa ghi nhận đánh giá đầy đủ tình hình hoạt động sản xuất kinh doanh, khó khăn về pháp lý của dự án, cho vay thực hiện dự án nhưng dự án chậm tiến độ.
Phát sinh chi phí lãi vay lớn, làm ảnh hưởng đến hiệu quả phương án đầu tư kinh doanh đã được ngân hàng phê duyệt khi cho vay.
Nổi bật trong danh sách 9 pháp nhân vay với dư nợ lên đến 9.262 tỷ đồng, tương đương 48,52% vốn tự có của Sacombank tại thời điểm cuối năm 2017 chính là công ty cổ phần Him Lam Thủ đô.
Him Lam Thủ đô là đơn vị thành viên của Him Lam Group do ông Dương Công Minh là người sáng lập và có nhiều năm giữ chức chủ tịch hội đồng quản trị.
đáng chú ý cũng trong năm hai nghìn mười bảy ông dương công minh là một trong những đơn vị thành viên của him lam group
Ông Dương Công Minh chính là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sacombank.
Sang năm 2018, khi luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật các tổ chức tín dụng có hiệu lực từ ngày 15 tháng 1 năm 2018, ông Minh mới từ chức tại Him Lam Group.
Cuối năm 2017, thời điểm Sacombank đang cho Him Lam Thủ đô vay tín dụng khủng, cổ đông sở hữu 80% cổ phần Him Lam Thủ đô là ông Nông Đàm Thắng, thành viên ban kiểm soát của.

Trước khi tham gia hội đồng quản trị Sacombank, ông Dương Công Minh từng là chủ tịch hội đồng quản trị Liên Việt Postbank trong nhiều năm.
Sau đó thì ông đã thoái toàn bộ gần 15% vốn cổ phần của Him Lam tại nhà băng này.
Cái tên thứ hai trong danh sách 9 khách hàng lớn của Sacombank là công ty cổ phần đầu tư Hồng Bàng, thường gọi là Him Lam Hải Phòng, cũng là thành viên của Him Lam Group.
Thứ ba, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng Bảo Lộc cũng có mối liên quan tới Him Lam Group, tham gia thương vụ góp vốn lập công ty cổ phần đầu tư Long Biên, Lobico.
Ông chủ của sân golf Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh vào năm 2006. Sau này phần lớn cổ phần của Lobico đều thuộc về người nhà của ông Dương Công Minh.
Chẳng hạn, ông Trần Văn Tĩnh, anh họ của ông Minh sở hữu 48,5% vốn điều lệ và Dương Thị Liêm, em gái ruột của ông Minh sở hữu 36,5% vốn điều lệ tại thời điểm năm 2019.
Về công ty cổ phần thương mại xây dựng Công Phúc vào tháng 7 năm 2020, Him Lam Land đã thế chấp hơn 10 triệu cổ phiếu STB của Sacombank để đảm bảo cho.